Thưa quý vị, vào đúng ngày này 20 năm trước, ở ngoài khơi nước Nga.
Một trong những tai nạn tàu ngầm thời bình tồi tệ nhất từng xảy ra đã đánh chìm tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân khổng lồ Kursk.
Con tàu thuộc biên chế Hải quân Liên bang Nga này đã chìm xuống đáy biển.
Với hầu hết thủy thủ đoàn đã thiệt mạng và gần 20 người sống sót mắc kẹt bên trong.
Những diễn biến của vụ tai nạn bí ẩn và thảm khốc nhất lịch sử Hải quân Nga sau đó như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi trong tiểu mục Ngày này năm xưa của Truyền hình Nhân dân hôm nay, ngày 12 tháng 8 năm 2000.
Ngày 12 tháng 8 năm 2000, tàu ngầm nguyên tử Kursk số hiệu K-141 của Hải quân Nga.
Cùng 118 thành viên thủy thủ gặp nạn khi luyện tập bắn thủy lôi giả và một tàu tuần tiễu tại vùng biển ngoài khơi nước Nga.
Kursk là một phần của hạm đội biển Bắc Nga.
Tàu dài 154 m, tải trọng gần 24.000 tấn, có thể lặn sâu tối đa 500 m và có thể hoạt động độc lập 120 ngày.
Đây là chiếc tàu ngầm tấn công lớn nhất từng được chế tạo và là một trong những tàu ngầm hiện đại nhất lúc bấy giờ.
Với trang bị 24 tên lửa siêu âm dùng để tiêu diệt tàu sân bay và tàu chiến.
Lúc 23 giờ 29 phút theo giờ địa phương, một ngư lôi đã nổ trên tàu, tạo ra một đám cháy với nhiệt độ ước đạt 2.700 độ C.
Vụ nổ tương đương 1,5 độ trên thang đo độ Richter.
Vụ nổ thứ hai xảy ra sau đó hơn 2 phút.
Tàu ở địa điểm cách vị trí ban đầu 400 mét. Nó có sức công phá tương đương từ 2 tới 3 tấn TNT.
Quy mô của vụ nổ thứ hai lớn hơn lần đầu tiên gấp 250 lần.
Sau hai vụ nổ kinh hoàng, 23 thủy thủ từ khoang số 6 tới số 9 vẫn còn sống.
Họ tập trung tại khoang số 9. Họ cố gắng để thoát ra ngoài.
Nhưng mọi nỗ lực đều thất bại vì áp suất trong các khoang vào thời điểm đó đều như nhau.
Tàu đã chìm xuống độ sâu 108 mét sau hai vụ nổ.
Những người này sau đó đều thiệt mạng do ngạt, ngộ độc khí cùng nhiều nguyên nhân khác.
Một tuần sau khi tai nạn xảy ra, đội cứu hộ có thể tiếp cận bên trong tàu.
Nhưng toàn bộ 118 người đều thiệt mạng.
Theo báo cáo đáng tin cậy nhất cho tới nay.
Nguyên nhân của vụ nổ là do một trong những ngư lôi trên mũi tàu gặp sự cố, phát nổ và làm chìm tàu.
Trong khi có những giả thuyết khác thậm chí còn cho rằng tàu bị hải quân nước khác đánh chìm. Cho đến.
Tận một năm sau đó, xác tàu hạt nhân Kursk mới được đưa lên khỏi đáy biển.
Liên bang Nga đã phải thực hiện một khối lượng công việc khổng lồ để có thể đưa con tàu ngầm này lên bờ.
Trong đó 26 dây cáp bằng thép đã được dòng vào để nâng con tàu nặng 18.000 tấn.
Một công ty của Hà Lan đã được thuê để đưa Kursk lên mặt nước.
Từ độ sâu 100 mét trong khoảng thời gian 12 tiếng đồng hồ.
Có rất nhiều vấn đề về việc bảo đảm an toàn khi trục vớt con tàu.
Một trong số đó là việc rút nhiên liệu hạt nhân dưới dạng.
Lỏng ra khỏi các lò phản ứng đã ngừng hoạt động của Kursk.
Ngoài ra, các chuyên gia quân sự cho biết 22 tên lửa hành trình còn ở trên tàu cũng là một mối đe dọa.
Cùng với đó là lượng lớn khí độc đã tích tụ trong tàu suốt cả năm trời nằm dưới đáy biển.
Những thủy thủ của con tàu ngầm này sau đó được chôn cất tại Nga.
Dù ba thi thể cháy xém quá mức không thể nhận dạng.
Phần lớn thủy thủ trên tàu khoảng 30 tuổi.
Tai nạn của K-141 Kursk là một trong những tai nạn thảm khốc nhất.
Trong lịch sử hải quân nước Nga và thế giới.
Bên cạnh nỗi đau, nhiều người cho rằng đó là cả sự nuối tiếc.
Cho một trong những phương tiện hạt nhân hiện đại bậc nhất trên thế giới.
Dù vậy, có một điều mà người ta luôn chắc chắn.
Đó là những thủy thủ trên chiếc tàu ngầm xấu số đã hoàn thành nhiệm vụ tới giây phút cuối cùng.
Còn người Nga thì luôn nhớ đến họ như những anh hùng của Tổ quốc.